Cùng với việc khẩn trương triển khai các giải pháp ứng phó với cơn bão số 7.
Hiện nay công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại miền Trung đang được gấp rút triển khai.
Theo số liệu tổng hợp từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Mưa lũ tại miền Trung đã khiến 25 người chết, 4 người bị mất tích, 18 người bị thương.
Về tài sản, mưa lũ làm sập 25 nhà, tốc mái và hư hỏng 949 nhà.
Trên 15.000 hectare lúa và rau màu các loại bị ngập và hư hỏng.
Hiện nay, công tác cứu hộ, cứu nạn, hỗ trợ giúp đỡ người dân vùng thiệt hại.
Đang được các lực lượng quân đội phối hợp với các lực lượng chức năng.
Các tổ chức chính trị xã hội tích cực triển khai nhằm giúp bà con vùng lũ sớm ổn định cuộc sống. Hiện nay là quân khu 4 cũng đã hỗ trợ cho nhân dân các cái vùng bị ngập lụt được là 2 tấn lương khô, 2 tấn mì tôm và 4.000 chai nước, cũng như là 1.000 cái cuốn vở học sinh cho cái nhân dân huyện Hương Khê của Hà Tĩnh này. Cử hai cái đội vệ sinh phòng dịch.
Trước những thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra cho đồng bào miền Trung.
Những ngày này, đồng bào cả nước đang đồng lòng hướng về khúc ruột miền Trung để sẻ chia giúp đỡ người dân vùng lũ.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động nhân dân cả nước chung tay ủng hộ đồng bào miền Trung.
Trước mắt, cứu trợ khẩn cấp 1,97 tỷ đồng cho 4 tỉnh bị thiệt hại.
Thành phố Hồ Chí Minh ủng hộ 10 tỷ đồng.
Đồng bào các tỉnh miền Trung bị thiệt hại.
Nhiều tổ chức chính trị xã hội, nhà hảo tâm đã có những nghĩa cử cao đẹp.
Chung tay giúp đỡ đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn.
Cùng với việc tập trung khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Hiện nay chính phủ đang quyết liệt chỉ đạo các ngành địa phương chuẩn bị các phương án để ứng phó với bão số 7.
Chủ động di rời dân ở những nơi sung yếu, những công trình không an toàn đến những nơi an toàn.
Cái này rất quan trọng.
Tất cả là phải lập một cái kế hoạch rất cụ thể, cái phương án rất cụ thể để chúng ta làm cái việc này.
Chủ động mà khi tình huống đến là chúng ta chủ động ngay.
Thì bây giờ các địa phương các đồng chí đã có kinh nghiệm rồi.
Thì các đồng chí chủ động để hoạch định ra một cái kế hoạch di rời phù hợp.
Khi mà cơn bão số 7 vào mà gây ra cái bão lớn.
Rồi ngập úng cũng như là đề phòng cơn bão.
Tiếp theo cơn bão Haima.
Khi mà vào Biển Đông thì lúc đó chắc là cơn bão số.
Rồi. Thì bão chồng bão cho nên cực kỳ nguy hiểm.
Hiện nay bão số 7 đang đổi hướng lên phía Bắc.
Vì vậy, phạm vi ảnh hưởng của bão sẽ là từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Thời gian đổ bộ vào khoảng từ 10 giờ đến 19 giờ ngày 19 tháng 10.
Khi vào bờ, cấp độ bão là cấp 10, cấp 11, giật cấp 12, cấp 13.
Lượng mưa sẽ tập trung nhiều tại ba tỉnh là Quảng Ninh, Hải Phòng và Lạng Sơn.
Phạm vi mưa sẽ lan rộng ra các tỉnh Bắc Bộ.
Điều đáng lo ngại là trong khi bão số 7 đang chuẩn bị đổ bộ vào nước ta.
Thì trên Thái Bình Dương, bão Haima cũng đang tiến vào Biển Đông.
Việc bão trồng bão đang đặt ra những thách thức lớn.
Đòi hỏi công tác chuẩn bị sẵn sàng các phương án ứng phó với bão của người dân.
Các địa phương, các bộ ngành cần được đặt lên cao nhất.